Phát biểu tại buổi tiếp Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Do Thống tướng Min Ong Lài làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đề nghị lãnh đạo hai quân đội tích cực chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Hai bên nghiên cứu đưa ra các hình thức và biện pháp khả thi nhằm triển khai toàn diện.
Có hiệu quả các nội dung hợp tác quốc phòng đã thỏa thuận như là trao đổi đoàn, hợp tác đào tạo.
Quân y hậu cần, công nghiệp quốc phòng, hợp tác quân binh chủng, đồng thời tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam, trong đó có các doanh nghiệp quân đội sang đầu tư tại Myanmar.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đánh giá cao kết quả hợp tác trong thời gian qua.
Giữa hai nước, hợp tác chính trị đã có được sự hiểu biết và tin cậy quan trọng với việc hai bên.
Trao đổi chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư phát triển vững chắc.
Đánh giá cao vai trò vị thế quan trọng.
Và sự đóng góp tích cực, chủ động của Myanmar trong việc thúc đẩy.
Hợp tác đa phương, nhất là trong khuôn khổ ASEAN, góp phần tăng cường đoàn kết nội khối.
Nâng cao vị thế của ASEAN trong khu vực và trên trường quốc tế. Chủ tịch nước mong muốn Myanmar.
Tiếp tục phát huy vai trò của mình cùng với Việt Nam và các nước ASEAN khác thúc đẩy việc thực hiện.
Các mục tiêu của cộng đồng ASEAN. Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Myanmar luôn là một.
Trong những đối tác quan trọng, được ưu tiên quan hệ hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Đồng thời, mong muốn Myanmar tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam, trong đó có các doanh nghiệp.
Quân đội sang đầu tư tại Myanmar vì lợi ích của mỗi nước và đóng góp tích cực vào việc duy trì.
Môi trường hòa bình, phát triển của khu vực. Cảm ơn Chủ tịch nước đã dành thời gian tiếp.
Thống tướng Min Aung Hlaing đã đánh giá cao vai trò quân đội của Việt Nam trong bảo vệ và.
Gìn giữ hòa bình trong khu vực, đồng thời đề nghị lãnh đạo hai quân đội tích cực chỉ đạo các cơ quan.
Chức năng hai bên nghiên cứu đưa ra các hình thức và biện pháp khả thi nhằm triển khai toàn diện.
Có hiệu quả các nội dung hợp tác quốc phòng đã thỏa thuận như trao đổi đoàn, hợp tác đào tạo.
Thống tướng Min Aung Hlaing cũng bày tỏ ủng hộ các doanh nghiệp quân đội Việt Nam.
Sang đầu tư tại Myanmar vì lợi ích phát triển chung của hai nước.